Trong khuôn khổ tuần lễ năng lượng tái tạo năm 2018 diễn ra tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Cần Thơ, Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam.
Và nhóm công tác về biến đổi khí hậu đã tổ chức giải chạy Việt dã.
Chạm tới năng lượng xanh. Đây là hoạt động cuối cùng khép lại tuần lễ.
Thu hút đông đảo người dân yêu môi trường tham gia.
Ngay từ sáng sớm, chị Trần Hương Thảo và những người bạn cùng công ty.
Đã có mặt và tham gia giải chạy việt dã chạm tới năng lượng xanh.
Dù tham gia nhiều giải chạy nhưng với chị, giải chạy này có nhiều ý nghĩa hơn.
Là đề cao tinh thần thể thao, giữ gìn sức khỏe. Tôi chạy để kêu gọi người dân và cũng như là cổ vũ cho phong trào là chạy để bảo vệ môi trường và chạy để hướng tới việc quảng bá thêm cho người dân về.
Những năng lượng sạch, năng lượng tái tạo thay thế dần cho những năng lượng mà đang bị dần cạn kiệt như là năng lượng hóa thạch. Người tham gia giải chạy có thể lựa chọn các cự ly từ 3 đến 15 km.
Qua các hoạt động chạy, mọi khoảng cách về tuổi tác, giới tính và quốc gia được thu hẹp.
Và những người tham gia cũng hướng tới việc lan tỏa lối sống khỏe mạnh.
Gần gũi thiên nhiên, hướng đến sử dụng các sản phẩm thân thiện môi trường.
Tiết kiệm năng lượng.
Khác với những cái giải chạy khác là ngoài cái câu chuyện là chạy về sức khỏe.
Chúng tôi còn muốn gửi gắm một cái thông điệp thông qua những cái buổi gian hàng triển lãm.
Cũng như thông qua những câu chuyện kể.
Ở xung quanh khu sân khấu này để mọi người có khả năng chạm tới.
Và nhìn thấy rõ những ứng dụng thực tế của năng lượng tái tạo trong cuộc sống.
Và chúng tôi cũng muốn chuyển đi một thông điệp là tất cả mọi người đều có thể hưởng ứng.
Và áp dụng các giải pháp năng lượng tái tạo vào trong cuộc sống của mình.
Cũng trong khuôn khổ giải chạy, công chúng có thể tham quan các gian hàng.
Giới thiệu ứng dụng giải pháp năng lượng tái tạo tiết kiệm và hiệu quả.
Như hệ thống pin năng lượng mặt trời công nghệ mới phù hợp với hộ gia đình.
Điện gió, bếp cải tiến thay thế bếp than.
Theo công bố của ban tổ chức, 100% số tiền thu được từ chi phí đăng ký tham gia giải chạy.
Sẽ được sử dụng để quyên góp xây dựng hệ thống điện bằng năng lượng tái tạo.
Cho trường học ở vùng khó khăn chưa có điện lưới quốc gia.